Tại nhà Quốc hội, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã có buổi tiếp đoàn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN do ông Alexander Sifelman.
Chủ tịch Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển bày tỏ niềm vui mừng khi được tiếp.
Chủ tịch Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN Alexander Sifferman, đồng thời khẳng định.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng quan hệ nhiều mặt với Hoa Kỳ, nhất là lĩnh vực kinh tế.
Việt Nam luôn quan tâm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư làm ăn tại Việt Nam.
Ông Alexander Sifferman, Chủ tịch Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN, chúc mừng Việt Nam đã ký hiệp định TPP.
Đồng thời cam kết cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ nỗ lực hết mình vận động Quốc hội Hoa Kỳ sớm phê chuẩn TPP.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ luôn coi Việt Nam là đối tác và thị trường tiềm năng.
Mong muốn hợp tác lâu dài và tham gia đầu tư vào các lĩnh vực ưu tiên của Việt Nam.